Ngày 19 tháng 7, Tổ chức Kỷ lục Việt Nam phối hợp với nhà xuất bản Tri thức.
Tổ chức lễ trao kỷ lục Việt Nam cho kỷ lục gia Đỗ Thành Lam với công trình.
Sách lịch thế giới 3.240 năm có nhiều trang nhất Việt Nam.
Đây là một ấn phẩm độc đáo không chỉ bởi dung lượng số trang lớn mà còn là hàm lượng thông tin được truyền tải.
Trong đó có thể góp phần làm thay đổi nhận thức xã hội khi so sánh với lịch hiện hành. Tác giả Đỗ Thành Lam, tên thật.
tổ chức lễ trao kỷ lục việt nam cho kỷ lục việt nam có nhiều trang nhất việt nam